Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ cháy rừng tại thôn Nhì Trên, xã Làng Nhì, huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do người dân bất cẩn trong quá trình đốt nương làm rẫy.
Toàn bộ diện tích 5 hecta rừng bị cháy là rừng phòng hộ được trồng vào năm 2010 do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Trạm Tấu quản lý.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng kiểm lâm huyện Trạm Tấu cùng với chính quyền xã Làng Nhì huy động lực lượng tại chỗ được khoảng gần 200 người, gồm kiểm lâm, công an viên, dân quân tự vệ, thanh niên xung kích và người dân, nhanh chóng áp dụng các biện pháp phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng cứu hộ đã tiến hành phát được gần 2 km đường băng cản lửa và áp dụng các biện pháp chữa cháy khẩn cấp để giảm thiểu các thiệt hại do cháy rừng xảy ra.
Nguyên nhân xảy ra vụ cháy ban đầu được xác định là do người dân bất cẩn trong quá trình đốt nương làm rẫy.
Hiện các cơ quan chức năng của huyện Trạm Tấu vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy và đo đạc kiểm tra chính xác diện tích rừng bị cháy, đồng thời bố trí thêm lực lượng dân quân địa phương, người dân cùng các chủ rừng túc trực dọn đường băng cản lửa để tránh xảy ra bùng phát.